Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 21 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình hôm nay cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Phạm Đức Khoa về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Khoa bị bắt quả tang khi đang vận chuyển gần 18 kg ma túy đá. Vào lúc 19 h ngày 15 tháng 10 trên quốc lộ 10 thuộc huyện Vũ Thư, Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã bắt quả tang Phạm Đức Khoa, trú tại phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình, đang vận chuyển trái phép chất ma túy trên xe ô tô.
Lực lượng chức năng thu giữ hai can nhựa chứa 48,3 lít, tương đương 17,7 kg dung dịch methamphetamine và một số tăng vật có liên quan.
Qua đấu tranh, Phạm Đức Khoa khai nhận đang vận chuyển số ma túy trên từ Điện Biên về Thái Bình tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Sau khi nhận được tin tố giác một phóng viên có hành vi ép buộc cưỡng đoạt tiền, Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với doanh nghiệp lập án đấu tranh và bắt quả tang Ngô Văn Khích hay còn gọi là Đăng Hạ, sinh năm 1984, thường trú ở 31/2 phố Phan Trọng Tuệ, Văn Điển, Thanh Trì, Hà Nội, đang nhận 50 triệu đồng của doanh nghiệp.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 3 máy tính, 2 laptop, 10 giấy giới thiệu của một cơ quan báo chí, một thẻ hội viên, một thẻ phóng viên của một số cơ quan báo chí, 2 thẻ ATM và 50 triệu đồng tiền mặt vừa nhận của doanh nghiệp.
Tại cơ quan công an, bước đầu Ngô Văn Khích khai nhận hiện đang làm cộng tác viên cho một số trang thông tin điện tử.
Lợi dụng danh nghĩa này, Khích đã về Thanh Hóa gặp một số doanh nghiệp và các tổ chức chính trị xã hội để tìm hiểu về các sai phạm, sau đó cấu kết viết bài cùng với một số đối tượng khác gọi điện đe dọa, cưỡng đoạt tiền của các đơn vị này.
Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Nga, sinh năm 1972, ngụ quận 12 để làm rõ về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo khoản 2 điều 260 Bộ hình sự.
Năm 2015 với khung hình phạt là từ 3 đến 10 năm tù. Bà Nga là người lái chiếc xe BMW kép gây ra vụ tai nạn kinh hoàng dưới chân cầu vượt Hàng Xanh khi đâm liên tiếp vào 5 xe máy và một xe taxi, khiến một người chết và 6 người bị thương vào tối ngày 21 tháng 10 vừa qua.
Kết quả đo nồng độ cồn cho thấy bà Nga vượt ngưỡng bình thường gấp nhiều lần.
Sức khỏe và tính mạng của người khác và gây mất an ninh trật tự tại địa phương. Tại phiên tòa sơ.